Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, lợi dụng những đặc quyền đặc lợi dành riêng cho các thành viên phi hành đoàn.
Thực tế trước đó đã có không ít tiếp viên hàng không đã dấn thân vào con đường vận chuyển hàng cấm là chất ma túy hay các loại chất kích thích để rồi rơi vào cảnh tù tội.
Năm 2019, tiếp viên hàng không người Malaysia có tên Zaili Zainan đã bị bắt và lĩnh án 9 năm 6 tháng tù.
Khi giấu một lượng ma túy trong quần lót để buôn lậu chúng vào Melbourne, Australia.
Lượng ma túy trị giá hàng triệu đô.
Tuy nhiên, đây không phải lần đầu tiên cô vận chuyển ma túy.
Riley đã lén vận chuyển heroin trong 8 chuyến đi từ tháng 10 năm 2018 đến tháng 1 năm 2019.
Cô kẹp các gói ma túy ở phần giữa hai chân hoặc trong áo ngực rồi cất trong nhà vệ sinh trên mỗi chuyến bay.
Vào tháng 1 năm 2019, tại sân bay Melbourne.
Riley đã bị lực lượng biên phòng Australia bắt giữ sau khi chọn ngẫu nhiên để khám xét.
Tòa án kết luận hành vi vận chuyển của Riley có dính dáng đến một tổ chức tội phạm quốc tế.
Nữ cựu tiếp viên khai nhận buôn lậu chất cấm vì muốn trả viện phí cho con gái.
Từ khi sinh ra, con gái của Riley có nhiều bệnh lý nghiêm trọng và cần điều trị tốn kém tiền bạc.
Đối tượng này đã được đào tạo để vận chuyển ma túy, gồm cách nói chuyện bằng mật mã và bước đi tự tin với một gói hàng kẹp giữa hai chân ở vùng kín.
Khi đến Úc, cô ấy sẽ đến một khách sạn đã được chỉ định và đổi heroin lấy tiền mặt trong một nhà vệ sinh.
Trước đó, cô phải tự kinh doanh một số mặt hàng để có thêm tiền trang trải.
Khi nhận được lời mời vận chuyển chất cấm, Jaili nói trước tòa.
Lúc đó tôi rất mong manh, dễ bị tổn thương nên sẵn sàng làm bất cứ điều gì.
Theo tòa án, Riley đã mang 8 gói heroin được gọi là vé vào Australia.
Trong khoảng thời gian từ tháng 10 năm 2018 đến tháng 1 năm 2019.
Mỗi gói nặng khoảng 1 kg.
Riley được trả 1.700 đô la Mỹ cho mỗi vé mà cô buôn lậu và tiền sẽ được để sẵn trong ô tô riêng khi cô trở về Malaysia.
Còn tại Canada, vào ngày 5 tháng 4 năm 2022, nữ tiếp viên hàng không Christina Carrero.
Và phi hành đoàn của hãng Pivot Airlines đang chuẩn bị cho chuyến bay từ Punta Cana, Cộng hòa Dominica.
Đến Toronto, Canada thì một sự cố bất ngờ xảy ra.
Phi công ra khỏi buồng lái và thông báo về việc hoãn chuyến bay do phát hiện ra vật thể bất thường.
Khi chúng tôi đang chờ ở đường băng thì các nhân viên an ninh sân bay tìm thấy một chiếc túi đen từ một khoang kỹ thuật của máy bay.
Tôi không biết nó là gì, có thể là một quả bom, cô Carreno nhớ lại.
Sau khi kiểm tra, lực lượng an ninh tìm thấy tổng cộng 8 chiếc túi như vậy. Bên trong 8 chiếc túi này là 210 kg ma túy, cocaine.
Có giá trị khoảng 23 triệu đô la Mỹ.
Ngay sau đó, đội phòng chống ma túy của Dominica đã xuất hiện điều tra phi hành đoàn và các hành khách.
Chúng tôi thực sự bị sốc, không ai biết điều gì đã xảy ra. Khi chưa kịp giải thích gì thì tất cả mọi người đã bị bắt giữ.
Cô Carreno cho biết. Tại Dominica, nữ tiếp viên 33 tuổi và phi hành đoàn Pivot Airlines đã phải ngồi tù 9 ngày, sau đó là 7 tháng quản thúc tại chỗ.
Hộ chiếu của họ bị tịch thu.
Nằm trong danh sách cấm bay và sống trong sự lo ngại bị trả thù bởi các băng đảng buôn lậu ma túy.
Sau khi bị quản thúc khoảng 3 tháng, các công tố viên Dominica đã đồng ý chia sẻ video an ninh tại sân bay Punta Cana với các luật sư của Pivot Airlines.
Cô Carreno và các thành viên phi hành đoàn cũng được xem các đoạn video này và họ đã dành rất nhiều thời gian để tìm ra những bằng chứng có lợi.
Cô Carreno nói, lúc đó tôi rất mệt mỏi khi nhận ra sự bất thường về trình tự thời gian của video an ninh.
Tôi đã tự hỏi liệu mắt mình có vấn đề hay không.
Nhờ sự tỉ mỉ của mình, nữ tiếp viên đã phát hiện ra có khoảng 40 phút của video an ninh bị mất.
Cùng với đó là một video với góc quay khác được ẩn trong một thư mục đặt sai tên.
Trong đoạn video mới được phát hiện, có một xe tải của sân bay Punta Cana đã tiếp cận chiếc máy bay vào rạng sáng và chuyển 8 chiếc túi màu đen vào khoang kỹ thuật.
Luật sư của Pivot Airlines sau đó đối chiếu thông tin này với video an ninh tại.
Khách sạn địa phương để khẳng định sự vô can của cô Carreno và phi hành đoàn.
Tới ngày 10 tháng 11 năm 2022, vụ việc chống lại cô Carreno và các đồng nghiệp được hủy bỏ, tất cả mọi người được phép trở về Canada.
Tuy vậy, việc ai đã chỉnh sửa các đoạn video an ninh ở sân bay và chủ mưu vụ buôn lậu 210 kg ma túy vẫn không có câu trả lời.
Cô Carreno kết lại câu chuyện, tôi vẫn sẽ theo đuổi công việc tiếp viên hàng không, nhưng sẽ không bao giờ trở lại Dominica nữa.
Cũng tương tự tại Mỹ, một nữ tiếp viên hàng không đã giấu ma túy quanh bụng nhằm luồn lách qua cửa an ninh hàng không.
Theo đó, tháng 10 năm 2022, nữ tiếp viên hàng không Therese White, 41 tuổi, của hãng hàng không Masa Airlines, Mỹ, đã bị bắt giữ tại sân bay vì vận chuyển chất cấm.
Theo các cáo buộc, White, cư dân Dallas của Mỹ, đã cố gắng lợi dụng các đặc quyền của tiếp viên hàng không, bao gồm thẻ thành viên phi hành đoàn KCM.
Giúp đi qua cổng an ninh mà không bị kiểm tra sàng lọc để buôn lậu ma túy.
Bạn có thẻ KCM, bạn quẹt thẻ, xuất trình ID hãng hàng không và bằng lái xe rồi đi thẳng.
Nhưng đôi khi bạn bị lực lượng an ninh lựa chọn một cách ngẫu nhiên để kiểm tra sàng lọc.
Đó là khi bạn phải đi qua hệ thống an ninh mà mọi khách hàng đều phải đi qua.
Một cựu tiếp viên hàng không của Mesa Airlines nói với.
theo đó thẻ kcm cho phép các nhân viên hàng không bao gồm phi công tiếp viên hàng không đi qua hệ thống an ninh mà mọi khách hàng đều phải đi qua
Cho phép các nhân viên hàng không, bao gồm phi công, tiếp viên hàng không, đi qua hệ thống an ninh mà không bị kiểm tra sàng lọc.
Thật không may cho White, ngày cô bị bắt quả tang buôn lậu fentanyl là ngày cô được chọn để kiểm tra sàng lọc ngẫu nhiên.
White vẫn đang chờ tuyên án sau khi nhận tội có ý định buôn bán fentanyl, một loại ma túy có biệt danh là thuốc sắc sống.
Vì nó mạnh hơn heroin từ 30 đến 50 lần và mạnh gấp 100 lần so với morphine mà giá rất rẻ.
Theo tài liệu của cơ.
theo tài liệu của cơ sở
Bay đã tỏ ra lo lắng, ngập ngừng và thậm chí run rẩy khi phải đi qua máy quét toàn thân mà mọi hành khách phải vào để chụp X-quang năng lượng thấp.
Cỗ máy đã nhanh chóng nhận ra White đã giấu một thứ gì đó ở trong người, được đưa vào phòng riêng để kiểm tra.
White đã phải gỡ ra một khối lớn quấn quanh bụng của cô, nhưng vẫn nói với các nhân viên an ninh rằng đó là một gói thủy ngân được thiết kế để giảm cân.
Sau khi kiểm tra hàng, cảnh sát cáo buộc White đang cố buôn lậu và vận chuyển hơn 1,5 kg fentanyl.
Theo một tuyên bố từ văn phòng luật sư Mỹ, White đã nhận tội vào tháng 12 năm ngoái và thừa nhận rằng cô đã lợi dụng tư cách là một tiếp viên hàng không, một vị trí đáng tin cậy để phạm tội.
White đối diện với mức án lên tới 20 năm và sẽ bị kết án vào ngày 24 tháng 3 tới tại Tòa án Liên bang quận Nam California.
Chấn động hơn có lẽ phải kể đến vụ một nữ tiếp viên giấu gần 32 kg ma túy trong vali.
Ngày 18 tháng 3 năm 2016, khi bị yêu cầu soi chiếu an ninh ngẫu nhiên tại sân bay quốc tế Los Angeles, nữ tiếp viên 33 tuổi Masagay Reynolds của hãng hàng không JetBlue Airways đã bất ngờ cởi giày cao gót, vứt túi xách và bỏ chạy, để lại toàn bộ hành lý.
Cảnh sát tìm thấy trong vali của Masa gần 32 kg ma túy trị giá khoảng 2 triệu đô la.
Sau đó Masagay Reynolds bị bắt và bị kết án 10 năm tù giam vì tội vận chuyển ma túy.
Cáo trạng nêu rõ, kể từ tháng 10 năm 2015 cho đến thời điểm bị bắt, Masa đã nhận hàng nghìn đô la Mỹ để vận chuyển chất cấm chót lọt tổng cộng 10 lần.
Vận chuyển, buôn bán ma túy là điều cấm, thế nhưng vì lợi nhuận, nhiều đối tượng vẫn bất chấp.
Tháng 6 năm 2018, Priya Govender, tiếp viên hàng không của hãng South African Airways, Nam Phi, đã nhận tội buôn lậu 6 kg cocaine qua sân bay Perth, thành phố Redcliffe, Úc.
Trước tòa án tối cao của Úc, báo The West Australian đưa tin, trước đó, vào tháng 8 năm 2017, Priya Govender đã bị bắt ở sân bay Perth sau khi đáp chuyến bay từ thành phố Johannesburg, Nam Phi.
Người này đã giấu ma túy vào trong những cuốn sách rỗng ruột và để những cuốn sách này trong túi sách của mình.
Lực lượng biên phòng Úc cho biết đã thu giữ 6 gói hàng, mỗi gói nặng khoảng 1 kg mà Govender mang theo.
Mức phạt tối đa mà nữ tiếp viên 32 tuổi này có thể.

Hãng hàng không South African Airways xác nhận Govender làm tiếp viên hàng không trong khoảng 7 năm.
Em gái của Govender cho biết chị mình bị bắt trong khi đang chuẩn bị kết hôn với một người Nam Phi.
Thưa quý vị, thời gian trước trong các vụ án ma túy, lực lượng chức năng chỉ thu giữ được vài bánh heroin, vài kg ma túy tổng hợp.
Thì hiện nay số lượng này lên tới hàng trăm bánh, hàng chục kg.
Cùng với số lượng ma túy tăng lên thì các đối tượng tội phạm cũng ngày càng trở nên liều lĩnh.
Manh động với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Thế nhưng lưới trời lồng lộng.
Dù các đối tượng có tinh vi.
Che giấu thì cũng không thể qua mắt được lực lượng chức năng.
Đến đây, thời lượng của chương trình đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.